Quà với người gửi trà sữa? Hay là giả sử chị Nguyễn Thị Hạnh tử vong liên quan đến trà sữa thì vì sao mẹ con chị Lý vẫn bình an vô sự? Kèm theo đó là hàng loạt câu hỏi liên quan tựa một mớ bòng bong chạy trong đầu các điều tra viên. Liệu nghi vấn chị Hạnh tử vong do trà sữa có chuẩn
Và lý. Bên cạnh đó còn đặc biệt chú ý đến mâu thuẫn có thể phát sinh trong quá trình các điều dưỡng viên.
cùng thời điểm đấu tranh với lại thị kiều trang
người anh rể cũng được triệu tập đến cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra

ngày ba tháng mười hai năm hai nghìn mười chín thì quyền gần như không có ý chí phản kháng

trang rất là quanh co nhưng mà đây cho khoảng ba tiếng đồng hồ
mình sử dụng cả cái thông tin tài liệu quyền nó thừa nhận và mình đấu tranh
xong rồi mình cũng nói là đây là tình cảm yêu đương mù quáng thôi

Cơ quan điều tra cũng đặt ra câu hỏi về mối quan hệ giữa Lại Thị Kiều Trang với Quyền. Trong.
một lần nữa trước khi anh đưa ra tài nhậu

tao có các cụ dạy rồi đánh kẻ chạy đi không ai đánh người chạy lại
Nạn nhân Nguyễn Thị Hạnh tử vong có liên quan đến chất độc.
Cyanur trong các cốc trà sữa.
Khi mà có kết luận của Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an là xác định là trà sữa.

Được phê duyệt. Nhiệm vụ bắt giữ đối tượng.
Được giao cho các trinh sát viên dày dặn kinh nghiệm của đội hình sự công an thành phố Thái Bình. Nếu mình triệu tập ở nhà hoặc nơi ở, ở nhà, nơi ở hoặc nơi làm việc thì nơi làm việc lúc đấy là hết giờ làm rồi.
Khi về nhà mình sợ là có nghĩa là khi triệu tập mà phía gia đình người ta cũng có nhiều cái nó gây.

Di chuyển trên đường từ thành phố về nhà và tại.
Và khi mà thời điểm thích hợp nhất thì chúng tôi tiến hành triệu tập đối tượng.

Theo phương án nhé. Nhớ là phải đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt và đảm bảo an toàn cho nhân vật. Giữ cái tốc độ vừa phải để cho đối tượng không phát hiện ra mình. Mời chị về cơ quan điều tra để làm việc. Đầu tiên là phải xác định xem Trang và Quyền có mối quan hệ như nào với nhau. Chủ yếu mình phải làm.
Rõ được cái mối quan hệ giữa hai người và có cái sự việc quan hệ tình ái hay không.
Đây là mục tiêu đấu tranh đầu tiên. Bởi vì mình phải xác định được rằng giữa Trang và Quyền có mâu thuẫn không, nó phải có động.
cái bâu thuẫn đến mức độ
Lời của em nó khập khiễng. Anh có tài liệu anh chứng minh được rằng em biết Quyền và Yến cách thời điểm này nó phải đến 3 đến 4 năm. Anh có những bức ảnh.

Quan hệ với Quyền thì nó chỉ bảo là em quen.
anh không thể hiểu được cái tính yêu của em dành cho anh ấy
Cũng anh ấy lái xe, anh có.
Rất nhiều người thích anh ấy.
mình yêu quên rất nhiều và mình sẵn sàng làm được việc đó
Trong cái thời gian mà anh nhắc cái chữ Thiên Bình ấy, nếu cái điện thoại của em nó xuất hiện ở cái chỗ Thiên Bình đấy thì sao? Mà em bảo khẳng định em với anh em không biết đúng không? Anh chứng minh được rằng em có cái đến xuất hiện cái chỗ cái chữ Thiên Bình đấy em.
Cùng thời điểm đấu tranh với Lại Thị Kiều Trang, người anh rể cũng được triệu.

Đã thu thập được, cộng với thông tin Lại Thị Kiều Trang là nghi.
Vấn số 1 liên quan đến cái chết của chị Nguyễn Thị Hạnh tại Bệnh viện Phổi Thái Bình ngày 3 tháng 12 năm 2019 thì.
Tôi lại tiếp tục triệu tập Quyền, nói thẳng với Quyền là Trang.
Tôi bắt được rồi. Thì lúc đấy là Quyền là sụp đổ về tinh thần, là thừa nhận.
có người đi với phương tiện giống như của em

Sử dụng cả cái thông tin tài liệu Quyền nó thừa nhận và mình đấu tranh, xong mà mình cũng nói là đây là.

Đến người chạy lại nhá. Mình có làm gì sai mình sửa, đừng cố chấp nữa. Em với anh Quyền có tình cảm với nhau.
Đêm qua có ngủ được không? Em không. Thế em thấy cái việc mà em có quan hệ tình cảm với Quyền nó có đúng không? Thế em nghĩ rằng em yêu Quyền như thế có cái kết cục gì không? Em thì cũng biết là như vậy nhưng mà vì là người đến sau nên em phải chấp nhận thôi. Rồi em mới suy nghĩ là em Quá trình làm.
Việc thì nó vừa làm nó vừa đo mình. Nhưng tôi cũng nắm bắt được cái việc là nó vừa làm.
Thôi. Nhiều lúc mình cũng phải áp dụng cái biện pháp điều tra là.
Minh nó vô tội. Ví dụ tôi hỏi, yêu có thể tình yêu qua đường.

Sau khi đối tượng bước đầu thừa nhận hành vi phạm tội.
ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Thái Bình.
Đã chuyển vụ án đến văn phòng cảnh sát điều tra.
Công an Thái Bình.
Thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Mặc dù là đối tượng đã ban đầu nhận tội rồi.
Nhưng mà cái công việc đặt ra đối với lại.
Chúng tôi là cũng yêu cầu là rất.
Phải tập trung khẩn trương.
Làm sao đấy để chứng minh.
Con người đã thực hiện.
Phạm tội này.
Có đúng phải là do Lại Thị Quỳnh Trang gây ra không?
Từ việc động cơ mục đích.
Gây án thế nào. Thế rồi.
Chuẩn bị công cụ phương tiện ra sao.
Thực hiện cái hành vi đó như thế nào.
Tang vật vật chứng liên quan.
Để chứng minh.
em không ạ em chỉ đi ship trà sữa thôi chị ạ
Em không ạ, em chỉ đi.
Ship trà sữa thôi chị ạ. Em chào chị ạ. Em mới giật mình, em mới rút điện thoại em gọi điện cho Yến.
Em bảo Yến ơi, thế mọi hôm Yến quay lại để lấy đồ, hôm nay Yến không quay lại à?
Thế là Yến nó lại bảo ơ hôm nay con em không học thêm nên em về thẳng nhà rồi.
Thôi chị cứ bỏ vào tủ rồi mai em lấy.
Thế em cũng có nói với một câu là vậy thì chị ăn trước nhá.
Thì nó bảo vâng, thì em lại cứ chọn đấy cái cốc màu sô cô la thì em nghĩ là tối thì nó cà phê nó khó ngủ nên em bỏ ba cốc màu sô cô la là em bỏ hết vào tủ lạnh.
Còn ba cái cốc màu sữa thì em lại để trên mặt bàn uống nước ấy.
Thì 6 giờ là em rồi con trai em rồi là anh trưởng khoa ăn cơm thì em cũng có mời trưởng khoa, nhưng trưởng khoa con trai nên là không uống.
Còn con em thì nó ăn xong.
Cơm là nó đã cầm luôn một cốc sang bên này nó ngồi nó uống luôn rồi.
Em ăn xong cơm em uống nửa cốc, xong em lại bỏ tủ lạnh.
Sáng mai em lại mang ra em uống nốt nửa cốc thì không thấy gì cả.
Hai cái hộp trà sữa ba anh em mà không có cyanur là nó nằm ngoài cái tính toán của đối tượng.
Bởi vì dự kiến của đối tượng là nó sẽ cho cyanur vào cả 6 hộp trà sữa.
Nhưng vì khi đổ vào 4 hộp trà sữa kia nó hết mất cyanua rồi cho nên là đối tượng.
Nó dừng lại.
Lại Thị Kiều Trang biết tin chị Nguyễn Thị Hạnh tử vong sau khi uống trà sữa là từ anh Quyền nhưng không bộc lộ cảm xúc gì.
Những ngày sau đó, mọi sinh hoạt của đối tượng vẫn diễn ra bình thường.
Cho đến ngày bị cơ quan điều tra công an thành phố Thái Bình.
Triệu tập về làm việc.
Chúng tôi xác định là không có đồng phạm, đó là khi mà đối tượng khai ra về cái cách mà đối tượng thực hiện cái đưa cái chất độc cyanua này vào trong trà sữa.
Chúng tôi đã cho đối tượng làm thử và so sánh với lại cái đặc điểm mà các cái cốc trà sữa mà được thu được tại khi mà khám nghiệm hiện trường ấy.
Thì nó hoàn toàn rất là phù hợp.
Đối tượng thực hiện và chỉ một mình đối tượng biết, không tâm sự, không trao đổi với ai.
Chúng tôi cho rằng là cái vụ án đã được điều tra chứng minh một cách khách quan.
Không có một cái tác động nào khác hoặc là không có một cái người khác nào giúp sức.
Ngay ban đầu chúng tôi đã đặt ra liệu rằng là anh chồng của đối tượng nhằm vào đấy.
Liệu có giúp sức cho bị can cái việc này không?
Nhưng mà chúng tôi rà soát lại, chúng tôi thấy rằng là hoàn toàn là.
Trên cơ sở các tài liệu đã thu thập được trong quá trình điều tra, kết hợp với lời khai của những người có liên quan đến vụ án, đặc biệt là lời thú tội của bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã hoàn thiện hồ sơ đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh truy tố bị can Lại Thị Kiều Trang về tội giết người theo khoản 1 điều.

Quan hệ không trong sáng với anh rể do sự ghen tức ích kỷ của bản thân.
Lại Thị Kiều Trang đã nảy sinh ý định giết chết chị họ để được tiếp tục quan hệ với anh rể.
Trang đã mua và bơm cyanua vào 4 hộp trà sữa rồi gửi cho chị Yến nhằm mục đích sát hại Yến.
Bản thân Trang nhận thức được việc gửi nhiều hộp trà sữa có chất độc đến nơi làm việc của chị Yến.
Nơi có nhiều người cùng làm việc và sinh hoạt là cực kỳ nguy hiểm.
Có thể làm chết nhiều người nếu cùng uống phải.
Nhưng vì mục đích muốn giết chị Yến nên Trang vẫn thực hiện.
Chị Nguyễn Thị Hạnh do vô tình đã uống phải một trong 4 hộp trà sữa có chứa cyanua nên đã tử vong.
Hành vi của Lại Thị Kiều Trang xuất phát từ động cơ đê hèn, dùng thủ đoạn độc ác để có thể làm chết nhiều người.
Do vậy, Viện Kiểm sát tỉnh Thái Bình đề nghị mức án cao nhất tử hình đối với bị cáo.
Sau khi xem xét cáo trạng cho rằng quan điểm truy tố của Viện Kiểm sát hoàn toàn xác đáng.
Cho nên Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã tuyên phạt bị cáo Lại Thị Kiều Trang tử hình về tội giết người.
Tử hình dành cho đối tượng chính là hồi chuông cảnh tỉnh đanh thép gửi tới những ai đang và có ý định lệch lạc trong quan hệ tình cảm đôi.

tên bệnh viên đã gửi ra một levar nach tiêm trong đó là hiệp truyền án đề ngã hành cho cơ quan công an tích phẵng bằng cancellation
Hở đáng báo động trong việc quản lý nhà nước về việc mua bán trao đổi hóa chất.
Đặc biệt là các giao dịch trên mạng xã hội.
Sớm có giải pháp quản lý chặt chẽ, đồng bộ, hiệu quả.
Cùng với việc xử phạt nghiêm khắc những đối tượng buôn bán bất hợp pháp loại hóa chất độc hại này.
Là góp phần ngăn ngừa tội phạm và hạn chế đến mức thấp nhất những khổ đau mất mát.
Giống như gia đình nạn nhân và hung thủ trong vụ án nói trên đang phải gánh chịu.